Cũng liên quan đến tình hình tại Israel và dải Gaza, vào ngày hôm qua, đại diện cấp cao của Liên minh châu EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cho biết là ngoại trưởng các nước thành viên khối này sẽ tổ chức cuộc họp khẩn vào ngày 10 tháng 10.
Theo kế hoạch, cuộc họp của EU sẽ được tổ chức dưới hình thức kết hợp trực tuyến và trực tiếp. Cơ quan điều hành của EU đang xem xét liệu cuộc tấn công của Hamas có thể ảnh hưởng đến hỗ trợ tài chính hiện tại và tương lai của EU cho người Palestine như thế nào.
Theo đó, bất kỳ sự điều chỉnh nào về quan điểm và phản ứng của EU đối với những gì đang diễn ra trên thực tế sẽ đến từ cuộc họp vào ngày 10 tháng 10.
EU là một trong những tổ chức hỗ trợ tài chính lớn cho người dân Palestine, đã dự kiến chi khoảng 1,2 tỷ euro, tương đương với 1,26 tỷ đô la Mỹ, từ năm 2021 đến năm 2024 cho trường học, bệnh viện và tiền lương cùng nhiều lĩnh vực khác.
Ủy ban châu Âu khẳng định rằng không có khoản hỗ trợ nào được dùng để tài trợ cho Hamas hoặc bất kỳ nhóm chiến binh nào khác.